Các khu dân cư vẫn nên duy trì kiểm soát người ra vào, người dân chỉ được phép đi lại trên đường phố thôi, còn vào các khu dân cư khác nơi mình ở thì chưa nên cho phép.
Làm thế vừa giúp nhân dân đi lại làm ăn nhưng vẫn phòng dịch rất tốt.
Theo tôi, mặc dù dịch bệnh đã được kiểm soát tốt nhưng mới chỉ trong khoảng thời gian chưa đủ dài để chắc chắn đảm bảo độ an toàn.
Do vậy, việc kiểm soát giấy đi đường vẫn nên thực hiện theo như lộ trình ban đầu là đến ngày 21 tháng 9.
Chỉ vài giờ sau khi tháo chốt, người dân đã đổ ra đường khá là đông và các công viên xuất hiện người tập thể dục.
Điều đó rất nguy hiểm. Nếu không tiếp tục kiểm soát cho chắc chắn thì công sức 2 tháng của chúng ta sẽ đổ xuống sông xuống biển hết.
Phải có sự hướng dẫn kiểm soát các hoạt động sau khi thực hiện nới lỏng giãn cách xã hội, cùng với đó là ý thức phòng chống dịch của mỗi cá nhân.
Quan điểm suy nghĩ của bạn ra sao về vấn đề này? Hãy chia sẻ với chúng tôi trên fanpage.
Truyền hình Công an Nhân dân.
Nhưng nhìn chung sẽ là thất vọng. 10 năm trời mà dự án chưa thể vận hành khai thác, giờ lại tiếp tục đội vốn thêm 7,8 triệu đô la Mỹ.
Điều này có lẽ là cũng càng gây thêm cái cảm giác là nhức nhối và ngao ngán đối với người dân.
Khi mà họ đã phải chờ đợi quá lâu để thấy được sự thay đổi về phát triển giao thông công cộng và hạn chế ủn tắc giao thông.
Và giả sử như mà có đi vào hoạt động thì liệu là có khai thác hiệu quả? Đây cũng là dấu hỏi lớn đặt ra cho dự án đường sắt đô thị nhận được nhiều ý kiến trái chiều từ dư luận.
Hạ tầng cơ sở thì xuống cấp, gầm nhà ga thì trở thành bãi đỗ xe ô tô.
Tất cả đều nhếch nhác, không hề ra dáng vị thế của tuyến đường sắt đô thị cao cấp.
có giá trị lên đến 18 tỷ đồng.
Đến nay, khi đã bước sang tháng cuối cùng của quý 3 năm 2021, với lời hứa vận hành khai thác, hiện vẫn đang nằm đắp chiếu.
Dùng phép so sánh ẩn dụ, thực trạng của đường sắt được ví von giống như người vay tiền mua một chiếc xe ô tô sang trọng nhưng lại không đủ năng lực tài chính để nuôi xe.
Và đường sắt là như vậy trong 10 năm qua.
Hàng ngày cứ thế ném tiền qua cửa sổ, cho thấy cách thức quản trị chỉ chạy theo những dự án đầu tư lớn, nhưng lại không biết hiệu quả kinh doanh khai thác sẽ như thế nào.
Dự án đường sắt đô thị cao cấp Cát Linh Hà Đông phải được ví như một bộ phim dài tập với tên gọi Lỡ hẹn khai thác.
Một dự án trọng điểm quốc gia đổi lại là hai sự thất vọng.
Chỉ cần nhìn con số đội vốn và khoản lãi hàng ngày, ai ai cũng cảm thấy xót xa.
Sự chậm trễ của dự án đã cho thấy có quá nhiều thiếu sót, hạn chế trong quản lý vốn đầu tư và sử dụng vốn vay để phát triển hạ tầng.
Mọi sai lầm đều bị trả giá bằng tiền.
mười một lần lỡ hẹn khai thác
Giờ lại đội vốn thêm 7,8 triệu đô la Mỹ phải trả cho bên tư vấn giám sát. Trong trường hợp mà chúng ta chi trả bằng nguồn vốn trong nước thì mà xuất phát từ ngân sách nhà nước thì cái phần lãi suất do vay mượn này nó sẽ không phát sinh. Tuy nhiên.
Trong cái điều kiện ngân sách nhà nước của Việt Nam chúng ta vẫn còn khá là hạn chế và cái nhu cầu chi nó rất là lớn cho tất cả các địa phương cũng như là cho tất cả các ngành, cho nên là việc tìm kiếm thêm cái nguồn vốn ước chừng khoảng 160 tỷ đồng để chi trả cho dịch vụ tư vấn này có thể không phải là dễ dàng.
Với cách quản lý dự án như thế này, liệu 7,8 triệu đô la Mỹ đã là số tiền cuối cùng bị đội vốn?
Bao nhiêu sai lầm, bất cập của dự án, nhưng kỳ lạ lại chưa có cá nhân, tập thể nào đứng ra nhận trách nhiệm.
Việt Nam không chỉ có một tuyến đường sắt đô thị mà còn nhiều tuyến đường sắt khác.
Nếu văn hóa nhận trách nhiệm không được thực hiện.
Thì kịch bản chậm tiến độ, lãng phí lại tiếp tục.
Đồng thuế thu từ người dân để trả nợ lãi, nợ gốc sẽ bị sử dụng một cách vô nghĩa. Cái nhiệm vụ hiện tại là chủ đầu tư, bộ chủ quản phải đưa ra những cái phương án khắc phục để giảm thiểu những cái thiệt hại hơn nữa. Cái lộ trình mà đưa ra khắc phục cho đến giờ phút này chúng ta thấy rằng là cũng gọi là đánh bùn sang ao, đổ cho bên nọ bên kia, thế rồi thì đẩy chạy bóng trách nhiệm cho bộ nọ ngành khác.
Khai thác mới là lạ, chứ còn chậm tiến độ đã trở thành thói quen. Đó là suy nghĩ chung của người dân Hà Nội. Thưa quý vị, trước thông tin về vụ nhiều trẻ em dưới 18 tuổi ở thành phố Cần Thơ được tiêm hai mũi vaccine Pfizer phòng COVID-19.
Và kết hợp hai loại vaccine không theo hướng dẫn của Bộ Y tế đã gây xôn xao dư luận trong những ngày qua.
Thế nhưng theo quy định của Bộ Y tế thì hiện các vaccine COVID-19 đang lưu hành ở Việt Nam không có chỉ định tiêm cho trẻ dưới 18 tuổi.
Vậy việc tiêm vaccine covid 19 cho trẻ dưới 18 tuổi sẽ gặp phải những nguy cơ gì?
Khi nào Việt Nam có vaccine phòng COVID-19 cho trẻ em?
Trong chuyên mục Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay.
Chúng tôi có cuộc trao đổi với tiến sĩ bác sĩ Phạm Quang Thái.
Trưởng văn phòng tiêm chủng miền Bắc, Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Và trước khi vào cuộc trao đổi, mời quý vị cùng theo dõi clip ngắn ngay sau đây.
Ngày 13 tháng 9, trên mạng xã hội xuất hiện hình ảnh, thông tin.
Việc Trung tâm Y tế quận Thốt Nốt, thành phố Cần Thơ đã tiêm vaccine Pfizer cho một số trẻ dưới 18 tuổi.
Ngay sau đó, lãnh đạo địa phương này đã lên tiếng xác nhận có xảy ra sự việc tiêm vaccine cho trẻ.
Dưới 18 tuổi. Hiện những cán bộ có liên quan đã bị đình chỉ công tác do không thực hiện đúng.
Theo quy định hướng dẫn thực hành tiêm chủng vaccine COVID-19 của Bộ Y tế.
Xin chào tiến sĩ Phạm Quang Thái.
Trước hết xin cảm ơn tiến sĩ đã nhận lời tham gia chương trình Góc nhìn chuyên gia của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa ông, sự việc tiêm vaccine cho trẻ dưới 18 tuổi xảy ra ở Cần Thơ đã cho thấy.
Sự chủ quan của các bậc phụ huynh tại địa phương này và một số cán bộ tại trung tâm y tế quận Thốt Nốt.
Ông có ý kiến như thế nào về vụ việc này ạ?
Thực ra thì chúng ta thấy ở đây là cái chủ trương chung của Bộ Y tế cũng như chủ trương chung của chính phủ.
Liên quan đến tiêm vaccine covid, đấy chính là làm sao để bao phủ cho đối tượng mà nguy cơ trước.
Khi mà những đối tượng nguy cơ vẫn còn đó.
Thế còn khi mà sự cố nó xảy ra thì chúng tôi thấy cũng rất là đáng tiếc, bởi vì cái việc mà chúng ta quản lý vaccine.
Trong cái giai đoạn mà hết sức nhạy cảm như thế này, chúng ta vẫn không tránh được những cái câu chuyện mà quá lo lắng cho người nhà.
Dẫn đến cái chuyện là sử dụng vaccine nó chưa đúng mục đích và chưa đúng đối tượng.
Thì đây cũng là một cái điều rất đáng tiếc và trong thời gian tới thì những cái sự cố như thế này cũng cần phải chấn chỉnh.
Vâng, thưa ông, ngay khi mà nhận được thông tin.
Phản ánh về sự việc này thì Bộ Y tế đã chỉ đạo các địa phương thực hiện nghiêm theo hướng dẫn tiêm chủng mà Bộ đã quy định.
Đồng thời sẽ xử lý nghiêm các đơn vị vi phạm các quy định chuyên môn.
Vậy tiến sĩ Phạm Quang Thái có thể chia sẻ rõ hơn vì sao các vaccine COVID-19 đang lưu hành tại Việt Nam không được tiêm cho trẻ dưới 18 tuổi ạ?
Trong cái quá trình chúng ta áp dụng trên thực tế thì ngoài cái vấn đề hướng dẫn của nhà sản xuất ra.
Nó còn các cái quy định liên quan đến chống dịch, các cái quy định liên quan đến sử dụng vaccine cho đối tượng ưu tiên.
Mà Bộ Y tế đã quy định rất rõ trong các cái văn bản hướng dẫn.
Và các địa phương, những cái nơi mà triển khai tiêm chủng cần phải tuân thủ theo đúng các cái quy định này.
Để chúng ta không bị những cái bất cập liên quan đến chuyện là thiếu hụt vaccine.
Những cái bất cập liên quan đến chuyện là đối tượng mà cần phải được ưu tiên.
Ví dụ như là rất cần trong cái thời điểm này, đấy là những người mà bệnh lý nền.
Những người mà có nguy cơ tử vong, những người mà người già.
Thì những cái đối tượng đó là những đối tượng mà cần được ưu tiên hơn trong cái quá trình mà chúng ta triển khai.
Đặc biệt là những vùng có dịch, chúng ta không muốn tỷ lệ tử vong xảy ra ở những đối tượng nguy cơ này.
Thì chúng ta lại càng phải đủ vaccine cho họ trước đã.
Thế còn khi mà chúng ta chưa đủ vaccine cho những đối tượng nguy cơ.
Mà chúng ta lại dùng cái vaccine đó cho người khác.
Thì cái điều này là cái điều mà không được phép liên quan đến các cái quy định của Bộ Y tế.
Thưa bác sĩ, bên cạnh cái sự việc tiêm vaccine không đúng theo độ tuổi xảy ra ở thành phố Cần Thơ thì trong thời.
Gian vừa qua cũng có một số địa phương đã tiêm vaccine COVID-19 hai loại khác nhau.
Nguyên nhân được cho là nhiều vaccine và thiếu vaccine.
Thì việc tiêm như vậy sẽ xảy ra những nguy cơ gì?
Và Bộ Y tế hướng dẫn về quy định tiêm chủng đối với các loại vaccine đang lưu hành tại Việt Nam là như thế nào?
Thưa ông? Hiện tại thì Bộ Y tế mới chỉ cho phép chúng ta tiêm phối hợp giữa là mũi 1 là AstraZeneca và mũi 2 là Pfizer.
Cái điều này là bởi vì trên có một cái cơ sở khoa học về một số.
Các nghiên cứu cũng như là cái việc mà triển khai trên thực tế ở một vài quốc gia thì cho thấy rằng là cái việc sử dụng theo cái phác đồ này là an toàn.
Tức là cái tỷ lệ những phản ứng không mong đợi cũng không tăng lên nhiều. Và cái hiệu quả bảo vệ đem lại là rất tốt, cho nên là chúng ta thấy có thể áp dụng theo cái hướng dẫn này.
Tuy nhiên thì trong thời gian gần đây thì trước cái tình hình là có cái sự thiếu hụt về vaccine.
Đặc biệt là chúng ta thấy ở đây là vaccine Moderna.
Đã bị thiếu hụt, dẫn đến cái chuyện là không có cái mũi 2 Moderna dành cho những người mà đã tiêm mũi 1 rồi.
Chính vì thế cho nên để mà đáp ứng cái tình huống hiện tại, Bộ Y tế cũng đã cho phép một số các cái sở y tế, rồi Ủy ban nhân dân các tỉnh có thể linh hoạt áp dụng là thay thế cái mũi thứ hai của Moderna bằng Pfizer.
Thực ra thì cái lý thuyết về điều này cũng đã được nhìn thấy ở rất nhiều các quốc gia.
Khi mà họ triển khai trong cái điều kiện là thiếu hụt vaccine.
Và khi thiếu hụt vaccine thì người ta đã áp dụng cái việc mà trộn giữa các loại vaccine, phối hợp giữa các loại vaccine với nhau.
Và cái kết quả cho thấy rằng là cũng không có cái sự tăng lên một cách rõ rệt về các cái phản ứng sau tiêm.
Và cái việc mà những cái người mà tiêm theo cái hình thức như vậy vẫn được bảo vệ trước cái bệnh Covid-19.
Tuy nhiên thì tại Việt Nam khi mà chúng ta cái nguồn cung chúng ta hạn chế cũng như là cái.
Cái nguồn cung chúng ta lại bị phụ thuộc vào bên ngoài.
Thì cái việc mà linh hoạt này cũng như là cái việc mà hướng dẫn của Bộ Y tế là hết sức quan trọng để chúng ta dựa vào đó để làm căn cứ.
Chúng ta thấy rằng là trong cái giai đoạn mà tiêm các cái vaccine Moderna thì đã có hướng dẫn.
Đấy là giữ lại một nửa liều, một nửa số liều Moderna để sử dụng tiêm mũi 2.
Tuy nhiên, trong những cái điều kiện hết sức ngặt nghèo của chống dịch thì có một số địa phương đã vận dụng cái vaccine này.
Để tiêm phủ cái mũi 1.
Chính vì vậy cho nên để có thể bù được mũi 2 cho vaccine Moderna thì không có cách nào khác.
Đấy là sử dụng thay thế bằng cái vaccine Pfizer.
Và cái việc thay thế này thì cũng đã được quan sát ở một số quốc gia và không có vấn đề gì cả.
Tuy nhiên, tại Việt Nam chúng ta vẫn hết sức thận trọng.
Trong hướng dẫn của Bộ Y tế cũng đã nói rõ, trong trường hợp chúng ta buộc phải phối hợp vaccine thì phải có sự theo dõi kỹ.
Theo dõi chặt hơn các cái phản ứng.
Lợi nếu có của người đi tiêm để chúng ta có cái phản ứng kịp thời.
Có cái sự chuẩn bị kịp thời cho những cái trường hợp bất lợi nếu có.
Vâng, có thể thấy rằng là hiện nay thì nhiều người cũng đang mong muốn sớm có vaccine cho trẻ em dưới 18 tuổi.
Vì dịch bệnh Covid-19 còn kéo dài và biến chủng thì ngày càng nguy hiểm.
Vậy ông có thể cho biết là dự án tiêm chủng mở rộng quốc gia đã có kế hoạch gì về việc nghiên cứu phương án tiêm chủng cho đối tượng dưới 18 tuổi ạ?
Chương trình tiêm chủng cũng như là Bộ Y tế đã có cái phương án cho cái điều này.
Và cái việc đầu tiên mà chúng tôi làm đấy là thống kê tất cả đối tượng thuộc cái diện.
Là sẽ tiêm những cái đối tượng mà trẻ dưới 18 tuổi mà sẽ phải tiêm cái vaccine trong thời gian tới.
Thì chúng tôi thấy rằng là cái công tác chuẩn bị này nó đã giúp cho cái việc dự trù.
Cũng như là đặt hàng cái lô vaccine mà có thể sử dụng cho đối tượng trẻ em.
Về Việt Nam. Thì chúng ta thấy rằng ở đây cái lô vaccine dùng cho trẻ em hay là lô vaccine cho người lớn thì không khác nhau về hàm lượng.
Và cũng không có cái dấu hiệu nào để nói rằng là đây là vaccine trẻ em hay đây là vaccine người lớn.
Tuy nhiên thì với cái sự cam kết của nhà sản xuất thì chúng ta thấy rằng là cho cái thời gian gần thì chúng ta vẫn chưa thấy cái vaccine này về được Việt Nam trong thời gian gần mà chúng ta vẫn phải chờ.
Chính vì vậy cho nên cái công tác chuẩn bị thì đã có, rồi thì công tác tập huấn.

Thì với tất cả những cái mà chúng ta chuẩn bị đó, chúng ta vẫn phải chờ một cái yếu tố quan trọng nhất, đấy là vaccine.
thì ngay khi vaccine covid mười chín mà có thể dùng được cho trẻ em về đến việt nam thì chúng tôi sẽ sử dụng cái vaccine này cho đối tượng trẻ em

Chúng ta thấy rằng là ngay cả trong những trường hợp mà tiêm vaccine rồi.
Thì cũng vẫn sẽ có những cái đối tượng mà không có đáp ứng đối với vaccine.
Rồi cũng sẽ có những người mà tiêm vaccine rồi nhưng mà vẫn có thể bị nhiễm.
Và có thể lây tiếp cho người khác.
Mặc dù cái tỷ lệ này không phải là cao nhưng nó có.
Và khi mà cộng đồng vẫn còn những người nhạy cảm, vẫn còn những người chưa được bảo vệ.
Những người chưa được bảo vệ có thể là những người mà người già mà không đáp ứng được với các cái điều kiện để được tiêm chủng.
Những người mà không tiếp cận được với dịch vụ tiêm chủng.
Đối tượng trẻ em chưa được sử dụng vaccine.
Rất nhiều đối tượng mà ở đây chúng ta thấy rằng là thuộc diện nguy cơ nhưng mà lại chưa có vaccine.
Thì dịch nó vẫn có thể có nguy cơ và những người đã tiêm rồi vẫn có thể là nguy cơ cho những người chưa được tiêm.
Và cái câu chuyện này cũng đã được nhìn thấy ở rất nhiều quốc gia.
Khi mà tỷ lệ tiêm chủng.
Không phải là 100% dân số mà chỉ là 100% của cái nhóm đối tượng nguy cơ thôi thì cũng vẫn là chưa đủ và cũng vẫn sẽ không bao giờ có được cái mà gọi là miễn dịch cộng đồng cả.
Chính vì vậy cho nên ngoài cái việc mà chúng ta có được vaccine, chúng ta tiêm chủng tốt thì tất cả những cái biện pháp dự phòng không đặc hiệu mà chúng ta vẫn quen từ trước đến giờ đấy là 5K cần phải được thực hiện song song và đồng thời với cả cái việc tiêm vaccine.
Thì lúc đấy chúng ta mới có được cái an toàn.
vâng một lần nữa xin được cảm ơn tiến sĩ bác sĩ phạm quang thái đã có những chia sẻ rất cụ thể vừa rồi
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại